Nhà máy đường Thới Bình thuộc công ty cổ phần mía đường Tây Nam, ấp 1, xã Chí Phải, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau hiện đang ngừng hoạt động do điều kiện kinh tế khó khăn.
Sau nhiều tháng dừng hoạt động, thiết bị của nhà máy vốn đã lỗi thời, nay càng rỉ sét xuống cấp nghiêm trọng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo thiết kế, nhà máy chế biến mía đường có công suất ép 1.000 tấn mía một ngày, hiện đang trong tình trạng đắp chiếu.
Hàng năm, công ty mía đường Cà Mau có kế hoạch thu mua khoảng 130.000 tấn mía nguyên liệu để phục vụ cho chế biến, nhưng trên thực tế chỉ thu mua được gần 80 tấn.
Nhà máy đường Thới Bình là kỳ vọng của địa phương trên vùng nguyên liệu mía tại huyện Thới Bình. Cùng với đó là việc tỉnh Cà Mau quy hoạch vùng mía trên 4.000 héc ta.
Tuy nhiên, những năm qua, trước áp lực của con tôm và giá mía nguyên liệu xuống thấp, nhiều vùng mía tại đây đã bị chính nông dân phá bỏ, làm cho diện tích trồng mía hiện còn không quá 100 héc ta.
Bên cạnh đó, hạn hán cũng gây ảnh hưởng lớn đến nhiều diện tích mía, dẫn đến năng suất bị sụt giảm đáng kể nên bà con nông dân không còn mặn mà với nghề trồng mía.